Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký công điện yêu cầu các bộ, ngành địa phương tập trung khắc phục hậu quả bão số 4 và chủ động ứng phó với thiên tai trong thời gian tới.
Hoàn lưu bão số 4 đã gây mưa lũ lớn, ngập lụt cục bộ, sạt lở đất tại một số địa phương khu vực miền Trung và Tây Nguyên, ảnh hưởng đến sản xuất, đời sống của nhân dân.
Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi, chia buồn sâu sắc đến các gia đình có người bị nạn, chia sẻ với những khó khăn mất mát, vất vả của cấp ủy chính quyền địa phương và các hộ dân bị ảnh hưởng do đợt bão lũ vừa qua.
Trước tác động của biến đổi khí hậu, diễn biến thiên tai ngày càng bất thường, cực đoan, khó dự báo, để chủ động ứng phó, giảm đến mức thấp nhất thiệt hại do thiên tai, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố, thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, các bộ ngành địa phương tuyệt đối không được lơ là, chủ quan, mất cảnh giác.
Tập trung lãnh đạo chỉ đạo, triển khai công tác phòng chống thiên tai với phương châm chủ động phòng ngừa, kịp thời, quyết liệt ứng phó, khắc phục khẩn trương, hiệu quả, không để bị động, bất ngờ, đặt nhiệm vụ bảo đảm an toàn tính mạng của nhân dân lên trên hết, trước hết.
Các địa phương bị ảnh hưởng của bão lũ vừa qua, trong đó có tỉnh Nghệ An, tập trung chỉ đạo triển khai công tác khắc phục nhanh hậu quả bão lũ, tổ chức cứu trợ khẩn cấp lương thực, nhu yếu phẩm cho các hộ có nguy cơ thiếu đói do bão lũ, bố trí chỗ ở tạm cho các hộ bị mất nhà ở do bão lũ. Tiếp tục rà soát, chủ động, sơ tán người dân ở khu vực nguy hiểm, nhất là khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ quét, ngập sâu.
Các bộ ngành tiếp tục chỉ đạo theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, dự báo, thông tin kịp thời cho cơ quan chức năng và người dân biết để chủ động chỉ đạo, triển khai công tác ứng phó, triển khai công tác vệ sinh môi trường, phòng chống dịch bệnh trong và sau lũ.
Lực lượng vũ trang chủ động bố trí lực lượng, phương tiện hỗ trợ sơ tán, di rời dân cư ra khỏi khu vực nguy hiểm, tổ chức cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu của địa phương.